Là nạn nhân của bom mìn trong tổng số gần 75.000 người khuyết tật đăng ký trên phần mềm quản lý thông tin người khuyết tật và nạn nhân bom mìn tại tỉnh Quảng Bình và Bình Định tính đến tháng 9 năm 2000.
Đây là con số được tổng hợp từ dữ liệu chính thức đầu tiên về người khuyết tật và nạn nhân bom mìn của hai tỉnh Quảng Bình và Bình Định vừa mới được công bố.
Theo báo cáo số liệu này, trong số 9.100 nạn nhân bom mìn, đa số đăng ký là nạn nhân từ các cuộc chiến tranh với độ tuổi từ 60 đến 79 tuổi, số lượng nạn nhân nam gấp đôi số lượng nạn nhân nữ.
Trong tổng số người khuyết tật đăng ký trên phần mềm, 46% người khuyết tật là phụ nữ, khoảng 7% là trẻ em dưới 15 tuổi, 40% là người khuyết tật có độ tuổi từ 15 đến 59 và 39% có độ tuổi từ 60.
mươi đến 79, trung bình cứ 10 người khuyết tật.
Có 8 người khuyết tật nặng và đặc biệt nặng. Dữ liệu được công bố chính thức bởi Cục Bảo trợ Xã hội thuộc Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và là một hoạt động thuộc hợp phần hỗ trợ nạn nhân của dự án Việt Nam Hàn Quốc hợp tác khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh. Dự án do Cơ quan Hợp tác Quốc tế Hàn Quốc KOICA tài trợ và được thực hiện bởi Trung tâm Hành động Bom mìn Quốc gia Việt Nam và Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP Việt Nam.